Năm 2019 là năm đầu tiên Đà Nẵng thực hiện nghị quyết số 195 về giảm nghèo, tiếp cận đa chiều theo chuẩn mới.
Vì vậy, ngay từ đầu năm, chính quyền thành phố đã ban hành nhiều chính sách, nguồn lực xuống từng địa phương cơ sở.
Nhờ đó tỷ lệ giảm nghèo đã đạt được nhiều kết quả khả quan.
Xác định giảm nghèo là việc làm trọng tâm và xuyên suốt.
Chính quyền thành phố Đà Nẵng đã ban hành nhiều kế hoạch hỗ trợ cho các hộ thoát nghèo, hộ cận nghèo và nghèo như hỗ trợ 100% học phí.
Đối với trẻ em học mầm non, tiếp tục bảo lưu chính sách về y tế, giáo dục, trợ cấp bảo hiểm xã hội hàng tháng đối với hộ thoát nghèo trong vòng 2 năm.
Tính đến tháng 11 năm 2019, Đà Nẵng đã hỗ trợ cho gần 3.500 hộ vay vốn, hỗ trợ xây mới, sửa chữa gần 500 căn nhà.
Giúp cho gần 84.000 lượt hộ người nghèo với tổng kinh phí hơn 240 tỷ đồng, trong đó nguồn vận động gần 40 tỷ đồng.
Đến cuối năm 2019, toàn thành phố ước tính hơn 2.700 hộ thoát nghèo, vượt 17% kế hoạch đề ra.